Với các cụ để tối về các cụ ấy dạy mình những cái câu hát ấy, thì sau nó cứ ngấm dần, ngấm dần. Và cái chất liệu dân ca ấy nó mới cứ nó đưa vào con người ta cái cảm nhận là nó cứ thanh bình, nó cứ đẹp đẽ, nó cứ vui tươi như thế.
Cho nên là tự nhiên lại say nó.
Hồi đấy có bác nghệ nhân Nguyễn Đức Sôi đặt tên cho là anh Hai Tráng, chị Hai Cải.
Riêng về quan họ thì bác Siêu, trưởng đoàn chỉ đạo nghệ thuật.
Nói với chúng tôi rằng là anh Hai Tráng có một cái giọng hát quan họ rất là ấm.
Hồi đấy bác cũng đã nói là vang diền nền nảy.
Và đặc biệt anh Tráng có một cái duyên sân khấu. Năm 2000.
Hai, nghệ sĩ ưu tú Quý Tráng về giảng dạy tại trường Trung học Văn hóa Nghệ thuật và Du lịch của tỉnh Bắc Ninh.
Thời điểm này, ông là trưởng khoa âm nhạc của trường.
Nghệ sĩ ưu tú Quý Tráng nhận thức rõ rằng cần thiết phải đào tạo những thế hệ diễn viên trẻ nối tiếp.
Và trường văn hóa nghệ thuật của tỉnh phải là cái nôi đào tạo.
Những lớp diễn viên kế tiếp.
Tre già thì măng mọc, quy luật ấy càng cần thiết hơn trong nghệ thuật biểu diễn.
Thế rồi nghệ sĩ ưu tú Quý Tráng đã quyết tâm thực hiện mục tiêu ấy.
Và ông đã thành công.
Từ năm 2002 đến 2008, sau 6 khóa đào tạo diễn viên.
Nhiều học viên trẻ đã trở thành những diễn viên của đoàn.
Hiện tại các diễn viên trẻ của nhà hát quan họ đều là học sinh cũ của ông.
Và họ phát huy được tài năng cả về thanh lẫn sắc.
Tôi được biết nghệ sĩ ưu tú Quý Tráng.
Là cái thế hệ đầu tiên của đoàn dân ca quan họ Bắc Ninh.
Anh là một trong những thế hệ nghệ sĩ gạo cội của dân ca quan họ Bắc Ninh hiện nay.
Nhiều thế hệ học trò và nhiều thế hệ các thầy cô giáo của nhà trường.
Đều đánh giá là anh là một nghệ sĩ, thầy giáo.
Rất là tâm huyết với nghề, đặc biệt.
Đã truyền dạy và đào tạo được nhiều thế hệ học sinh.
Bây giờ là diễn viên của nhà hát dân ca quan họ Bắc Ninh.
Ở lại trường trong vòng 6 năm.
Tới năm 2008.
Theo yêu cầu của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Của Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ông trở về làm công tác quản lý.
Ở đoàn dân ca quan họ Hà Bắc.
Sau này là nhà hát dân ca quan họ Bắc Ninh.
Nghệ sĩ ưu tú Quý Tráng.
Cùng lãnh đạo nhà hát.
Đã mạnh dạn thành lập hai đoàn quan họ.
Những diễn viên lớp trước.
Được đưa vào đoàn một.
Tập trung nghiên cứu và phổ biến quan họ.
Đoàn 2 gồm các diễn viên trẻ.
Tham gia các chương trình biểu diễn.
Và phương án sắp xếp khoa học ấy.
Đã giúp cho diễn viên trong đoàn.
Phát huy được tối đa năng lực.
Sở trường của mình.
Ngày càng khẳng định được tài năng.
Với những tấm huy chương.
Tại các kỳ hội diễn.
Chú là một người có.
Cách hát quan họ rất là hay.
Rất là luyện đấy.
Kể cả bản thân như tôi.
Là một nghệ sĩ ưu tú như này.
Khi được về, khi mà về công tác cùng với nhau.
Thì tôi cũng đã học hỏi.
Xe ô tô trắng rất là nhiều.
Cách hát, phong cách sống của ông.
Trong những cái thế hệ về sau này.
Thì bản thân nghệ.
nghệ sĩ ưu tú quý tráng
Là người đào tạo được rất là nhiều.
Nhiều học sinh.
Bây giờ những nghệ sĩ trẻ của nhà hát.
Quan họ Bắc Ninh bây giờ.
Thì là có thể tới gần như.
Gần 100% là học sinh của nghệ sĩ ưu tú Quỳ Tráng.
Ông là một người có giọng hát rất là đặc biệt.
Rất là riêng.
Mà khi cất lên thì người ta biết ngay.
Đó là giọng hát của nghệ sĩ Quý Tráng.
Và cái lối trình diễn quan họ của ông.
Mang một cái phong thái rất là riêng.
Tất cả những cái thế hệ sau này như chúng tôi.
Đều thấy rằng là.
Cái lối trình diễn đấy.
Học được ông.
Thì mới có thể ra được.
Những liền anh quan họ.
Hoặc liền chị quan họ.
Anh Tráng là một người.
Đam mê về nghệ thuật.
Chăm chỉ trong tất cả các công việc.
Đặc biệt thì anh cũng được.
Tất cả anh chị em diễn viên trong đoàn.
Rồi được thầy giáo.
Được các nghệ nhân ở các làng yêu mến.